Thưa quý vị, hôm nay cũng là ngày nhân quyền quốc tế và hàng năm thì Liên Hợp Quốc và nhiều quốc gia thành viên trong đó có Việt Nam.
Đều tổ chức kỷ niệm ngày lễ này nhằm tôn vinh các giá trị vì quyền con người.
Ngày này được chọn là do ngày 10 tháng 12 năm 1948 Liên Hợp Quốc đã công bố tuyên ngôn quốc tế nhân quyền.
Nỗ lực đầu tiên của tất cả các quốc gia trong việc tập hợp toàn diện về các quyền của con người trong một tài liệu duy nhất.
Mục đích của bản tuyên ngôn này là để thiết lập một tiêu chuẩn chung cho tất cả mọi người dân ở tất cả các quốc gia trên thế giới.
Tuyên ngôn quốc tế nhân quyền đặt ra hai phạm trù rộng lớn của các quyền tự do và quyền dân sự ở cả phương diện chính trị.
Cũng như phương diện về các quyền kinh tế, xã hội và văn hóa.
Cho đến nay, sau hiến chương Liên Hợp Quốc, bản tuyên ngôn trên được xem là văn kiện chính trị đặc biệt.
Được tất cả quốc gia, dân tộc trên thế giới, không phân biệt chế độ chính trị, hệ tư tưởng, trình độ phát triển.
Bản sắc văn hóa thừa nhận và được xem là giá trị chung của toàn nhân loại.